Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Leonid Torres Rivera.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Cuba đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng đồng chí Lianis Torres Rivera đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trên cương vị đại sứ Cuba tại Việt Nam. Đánh giá cao những đóng góp tích cực, hiệu quả của đồng chí đại sứ.
Trong việc củng cố và làm sâu sắc mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước bày tỏ chia sẻ về những khó khăn thách thức trong thời gian qua mà Cuba phải đối mặt.
Chúc mừng những kết quả tích cực mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em đạt được trong quá trình.
Thực hiện đường lối cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội cũng như trong việc kiểm soát đại dịch COVID-19.
Bày tỏ tin tưởng Cuba sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức, tổ chức tốt Đại hội Đảng Cộng sản Cuba lần thứ 8 vào tháng 4 năm 2021 tới đây.
Trân trọng cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng luôn dành cho Cuba những tình cảm tốt đẹp.
Đại sứ Cuba đánh giá cao sự giúp đỡ, ủng hộ của các bộ ban ngành đoàn thể và các địa phương Việt Nam.
Đã giúp đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian công tác tại Việt Nam.
Đại sứ khẳng định dù ở bất cứ vị trí công tác nào, đồng chí sẽ tiếp tục đóng góp tích cực cho quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống, thủy chung, tin cậy lẫn nhau và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước Cuba, Việt Nam.